Bộ Quốc phòng Nga thông báo đã phóng thử nghiệm một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM từ thao trường Kapustin Yar ở vùng Astrakhan.
Theo Moscow, vụ phóng nhằm đánh giá tính chính xác của thiết kế mạch và các giải pháp kỹ thuật được sử dụng trong quá trình phát triển các hệ thống tên lửa chiến lược mới.
Bộ Quốc phòng Nga khẳng định vụ phóng đã đạt được các mục tiêu đề ra trong nhiệm vụ. Tên lửa đã bắn trúng mục tiêu giả định tại bãi tập Sary Shagan ở Kazakhstan với độ chính xác được yêu cầu.
Vào hồi đầu năm, Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu tuyên bố năm nay Moscow có kế hoạch phát triển bộ ba hạt nhân gồm tên lửa đạn đạo, tàu ngầm và máy bay ném bom chiến lược, với quan điểm rằng lá chắn hạt nhân chính là đảm bảo cho chủ quyền của Nga.
Với lực lượng tên lửa chiến lược Nga đã thông báo kế hoạch tăng gấp đôi số vụ phóng tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM từ 4 vụ trong năm 2022 lên 8 vụ vào năm 2023.